Về mùa lạnh thì người ta thấy rằng là tỷ lệ bệnh nhân bị đột quỵ có cao hơn so với những ngày mà thời tiết bình thường.
Nguyên nhân và cơ chế của nó thì có rất nhiều, nhưng mà có lẽ là chúng ta hình dung được về mùa lạnh thì mạch máu của chúng ta thường bị co lại.
Và cái áp suất trong lòng mạch nó càng cao hơn và những biến cố nó xảy ra dễ hơn.
Và chúng ta có thể kết luận cách sơ bộ là đây là nguyên nhân gây ra đột quỵ đúng không ạ?
Chúng ta không nói rằng đây là nguyên nhân gây ra đột quỵ, bởi vì nguyên nhân thì là chỉ có cái thời tiết lạnh làm thì nó sẽ gây là biến cố.
Bây giờ chúng ta phòng lạnh thì nó sẽ hết biến cố.
Thật ra thì đây là điều kiện thuận lợi để làm cho biến cố, làm cho tai biến dễ xảy ra hơn ở những người đã từng có bệnh lý về tim mạch hoặc là nguy cơ tim mạch cao.
Và tỷ lệ người bị đột quỵ nhập.